Lại thêm một vụ biến chứng thẩm mỹ nữa được ghi nhận.
Bệnh viện Bỏng Quốc gia vừa tiếp nhận một nữ bệnh nhân 27 tuổi ở Vĩnh Phúc bị hoại tử da.
Sau khi đi hút mỡ bụng tại Thẩm mỹ viện Việt Hàn, Hà Nội.
Đáng nói đây cũng chính là cơ sở đã xảy ra ca tử vong do hút mỡ bụng cách đây không lâu.
Và thẩm mỹ viện này không có giấy phép hành nghề cho các kỹ thuật xâm lấn và hút mỡ.
Bệnh nhân đã tới thẩm mỹ viện Việt Hàn để hút mỡ vùng bụng dưới và hai bên đùi với giá 50 triệu đồng.
Sau phẫu thuật, bệnh nhân đau rát nhiều, thâm tím, sợ biến chứng nên đã đến Bệnh viện Bỏng Quốc gia để kiểm tra.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng vùng đùi tím, sưng nề nốt phỏng, diện tích khoảng trên 10% diện tích cơ thể, nguy cơ hoại tử cao.
Nguyên nhân ban đầu là do bệnh nhân sử dụng que hút, gây tổn thương mạch máu cấp máu cho vùng da ở bên trên, dẫn đến da thiếu máu, có nguy cơ hoại tử.
Các bác sĩ cho biết bệnh nhân có thể phải phẫu thuật ghép da.